Tại phiên họp toàn thể kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu nhân dân toàn quốc.
Tức Quốc hội Trung Quốc khóa 14 được tổ chức trong sáng nay.
Với sự tham gia của gần 3.000 đại biểu.
Quốc hội Trung Quốc đã bầu ông Lý Cường.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tuổi, đảm nhiệm chức danh thủ tướng, kế nhiệm ông Lý Khắc Cường.
Ông Lý Cường sinh năm 1959 ở thành phố Ôn Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Ông có bằng cử nhân cơ giới hóa nông nghiệp.
Hai bằng thạc sĩ xã hội học và quản trị kinh doanh.
Đồng thời là nghiên cứu sinh kinh tế thế giới.
Từng đảm nhận các chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Giang Tô và Bí thư Thành ủy Thượng Hải.
Ông Lý Cường được đánh giá là người có tư duy thực tế, điều hành hiệu quả và ủng hộ lĩnh vực tư nhân.
Ông được cho là đóng một vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy Trung Quốc.
Chấm dứt chính sách Zero Covid vào cuối năm 2022 để mở cửa trở lại sau 3 năm đại dịch.
Với kinh nghiệm lãnh đạo và điều hành ở các địa phương lớn.
Và quan trọng hàng đầu Trung Quốc về kinh tế thương mại.
Tân Thủ tướng Lý Cường được kỳ vọng sẽ lãnh đạo chính phủ Trung Quốc.
Nhiệm kỳ mới dẫn dắt nền kinh tế lớn thứ hai thế giới nhanh chóng phục hồi vững chắc.
Và lấy lại đà tăng trưởng mạnh mẽ sau đại dịch.
Ngoài ra, trong phiên họp hôm nay, ông Lưu Kim Quốc được bầu làm chủ nhiệm.
Ủy ban Giám sát Nhà nước, cơ quan giám sát các hoạt động chống tham nhũng của chính phủ Trung Quốc.
Ông Trương Quân được bầu làm Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ông Ứng Dũng được đề cử chức Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.